Tổng cục Hải quan công bố tình hình xuất nhập khẩu của Việt Nam trong tháng 4 và 4 tháng đầu năm nay.
Cụ thể, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu trong tháng 4 đạt 36,11 tỷ đô la Mỹ, giảm 22% so với tháng 3, tương ứng giảm 10,17 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, lũy kế từ đầu năm đến hết tháng 4, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước vẫn tăng 0,9% so với cùng kỳ năm trước.
Đạt gần 159 tỷ đô la Mỹ, tương ứng tăng 1,4 tỷ đô la Mỹ. Trong đó, giá trị hàng hóa xuất khẩu đạt gần 81 tỷ đô la Mỹ, tăng 2% và nhập khẩu đạt hơn 78 tỷ đô la Mỹ, giảm nhẹ 0,3.
Như vậy, trong 4 tháng đầu năm, cả nước vẫn xuất siêu 2,78 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường châu Á vẫn dẫn đầu trong hoạt động trao đổi thương mại của Việt Nam với tỷ trọng cao nhất là 65,2% trong tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của cả nước.
Tương đương hơn 144 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ hai là xuất nhập khẩu với châu Âu đạt hơn 19 tỷ đô la Mỹ.